Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ đạo Bộ Y tế xuất cấp không thu tiền 5 tấn Cloramin B.
Từ nguồn dự trữ quốc gia để chủ động phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 gây ra.
Theo đó, Bộ Y tế quản lý để cấp cho các đơn vị địa phương phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm về thông tin, số liệu báo cáo.
Việc phân bổ, tiếp nhận và sử dụng số hóa chất nêu trên thực hiện theo quy định hiện hành.